Cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip cho công dân Việt Nam thuận tiện cho người dân là điều có thể thấy rõ.
Thủ tục nhanh gọn, không phải đến tận phòng xuất nhập cảnh cũng có thể hoàn tất toàn bộ quy trình.
Giảm áp lực cho cả người dân lẫn cán bộ xuất nhập cảnh.
Ghi nhận tại tỉnh Nghệ An, địa phương có rất đông người dân có nhu cầu làm hộ chiếu.
Khung cảnh quen thuộc trước khi dịch vụ công cấp hộ chiếu được nâng lên mức độ 4.
Đông đúc, ồn ào, cán bộ xuất nhập cảnh phải làm việc hết công suất.
Vừa giải đáp, vừa nhập liệu, vừa chụp ảnh, đảm bảo chính xác, không sai sót thông tin của công dân.
Đón tiếp trên dưới 500 người dân đến làm hộ chiếu mỗi ngày.
Trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Nghệ An khó tránh khỏi cảnh người dân xếp hàng chờ đợi.
Giờ đây, áp lực đã giảm hẳn, người dân đến làm các thủ tục đều được hướng dẫn chi tiết, nếu đủ điều kiện sẽ được hỗ trợ làm bằng dịch vụ công mức độ 4 ngay. Tôi có thể làm qua điện thoại của mình tại ở vị trí ở nhà, làm cách vào ở trong mạng và làm rất thuận tiện. Làm nhanh chóng, chính xác.

Công an xã thị trấn, đơn vị đã tổ chức tập huấn cụ thể về quy trình thao tác để tuyên truyền.
Nhằm tiết kiệm thời gian.
Chi phí đi lại và thuận tiện nhất cho người dân. Để tránh sai sót cho công dân trong quá trình thao tác thì đơn vị cũng đã tuyên truyền.
Dịch vụ công này tại cấp cơ sở thì sẽ phối hợp với các cái lực lượng liên quan để xuống cơ sở hướng dẫn cho bà con cách thức là nhập và đăng ký tài khoản trên mạng, đồng thời là chụp ảnh làm sao cho đúng cái tỷ lệ và các cái giấy tờ kèm theo là chụp ảnh theo cái định dạng là của hệ thống.
Thời điểm này, các đơn vị thuộc lực lượng quản lý xuất nhập cảnh cả nước đang tạm dừng tiếp nhận hồ sơ cấp hộ chiếu.
Để đợi mẫu hộ chiếu mới sẽ phát hành từ ngày 1 tháng 7, đẹp hơn, bảo mật tốt hơn.
Tuy nhiên, những trường hợp cần thiết, cấp bách như có giấy tờ đi chữa bệnh.
Có quyết định đi công tác hoặc có vé máy bay vẫn được tạo điều kiện giải quyết.
Song song với đó, công tác tuyên truyền vẫn được đẩy mạnh để người dân dễ dàng tiếp cận.
Và trải nghiệm những tiện ích mà các dịch vụ công trực tuyến mang lại.
Theo danh mục được Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt, lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh có 37 thủ tục hành chính.
Được thực hiện trên môi trường điện tử tại công an 4 cấp, trong đó có hai thủ tục thực hiện theo đề án 06 của chính phủ.
Và 35 thủ tục thực hiện theo quyết định số 10695 của Bộ Công an.
Thời gian này đang là cao điểm cán bộ chiến sĩ xuất nhập cảnh đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành kế hoạch triển khai toàn bộ 37 dịch vụ công nói trên.
Thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống của lực lượng.
Từ đầu tháng 6 đến nay, việc cấp hộ chiếu cho công dân Việt Nam qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Đã được tiến hành tương đối thuận lợi.
Các bộ phận kết nối trơn tru từ cục đến phòng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương và các đơn vị liên quan.
Đến nay, toàn bộ 63 công an tỉnh thành phố và Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đều đã có tiếp nhận được hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu trực tuyến mức độ 4.
Con số thống kê thì chúng tôi đã tiếp nhận được khoảng 2.500 hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu.
Do công dân đề nghị qua dịch vụ công.
Tập huấn cho các địa phương một cách cụ thể. Qua đó là cán bộ của Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Cán bộ của phòng quản lý xuất nhập cảnh công an các địa phương.
Đều được tập huấn về các thao tác thực hiện trên môi trường mạng.
Được tập huấn những cái lưu ý về nghiệp vụ khi xử lý những cái hồ sơ được tiếp nhận qua cổng dịch vụ công.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đang thực hiện.
Theo đề án 06 của Chính phủ cũng như là quyết định 10695 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Rồi phê duyệt cái danh mục nâng cấp cái dịch vụ công cấp độ 3, cấp độ 4 trong cái thời gian tới.
Đây là một bước chuyển mình của Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong công tác thực hiện cái thủ tục hành chính.
Thực hiện đúng cái phương châm ba giảm của Chính phủ.
Đó là giảm về thủ tục, giảm về thời gian và giảm về chi phí.
Mang lại sự thuận tiện nhất cho người dân.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Đến nay đã có 5 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 được triển khai thành công.
Gồm khai báo tạm trú cho người nước ngoài tại Việt Nam.
Cấp thị thực điện tử theo đề nghị của cơ quan tổ chức và theo đề nghị của người nước ngoài.
Kiểm tra, xét duyệt nhân sự, cấp phép nhập cảnh cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Và cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam.
Đây là công việc rất mới của xã hội và của ngành công an, của lực lượng xuất nhập cảnh.
Cho nên chúng ta vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Vừa làm vừa hoàn thiện với 37 cái dịch vụ công trực tuyến mà đã đăng ký.
Thì quan trọng nhất là chúng ta phải đảm bảo đúng các cái quy định của pháp luật.
Các cái đảm bảo an ninh an toàn ở mức độ cao nhất.
Và đảm bảo để cho xây dựng cái niềm tin của người dân xã hội.
Khi tham gia sử dụng cái dịch vụ công của lực lượng xuất nhập cảnh.
Theo lộ trình, các dịch vụ công trực tuyến trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Đang được gấp rút chuẩn bị để đồng loạt triển khai.
Trong quý 3, trên tinh thần khẩn trương nhưng phải thận trọng.
Đảm bảo vận hành trơn tru, thuận lợi cho người dân.